Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới, đưa ra bình luận của Việt Nam về những căng thẳng giữa Mỹ và Iran trong thời gian gần đây và công tác bảo hộ công dân tại khu vực Trung Đông.
Tại họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước tình hình căng thẳng leo thang tại Trung Đông, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Chúng tôi kêu gọi tất cả các bên liên quan kiềm chế, tránh làm leo thang căng thẳng, không sử dụng vũ lực, bảo vệ thường dân, giải quyết các bất đồng thông qua đối thoại và các biện pháp hòa bình trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế vì hòa bình, ổn định tại khu vực và trên thế giới.
Câu hỏi của phóng viên về biện pháp bảo hộ công dân Việt Nam tại Trung Đông trong bối cảnh tình hình an ninh khu vực diễn biến phức tạp, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng thông tin.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2020. Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.

cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội nghị tổ chức hội
Phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đã có buổi gặp mặt phóng viên các cơ quan thông tấn báo chí tham gia đưa tin, tuyên truyền về hoạt động của Quốc hội nhân dịp Xuân Canh Tý.
Tại buổi gặp mặt, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc đánh giá cao công tác thông tin tuyên truyền của các cơ quan thông tấn báo chí.
Trong đó có nhiều cơ quan đã tăng thời lượng, có nhiều phóng sự hay, đồng thời là cầu nối giữa cử tri, nhân dân với Quốc hội.
Đưa các hoạt động của Quốc hội ngày càng sát, gần với đời sống của người dân. Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc gửi lời chúc mừng năm mới tới các lãnh đạo, phóng viên.
Đồng thời, mong muốn các cơ quan báo chí, truyền thông tiếp tục đồng hành cùng với Quốc hội trong thông tin tuyên truyền các hoạt động của Quốc hội.
Tại buổi gặp mặt, các phóng viên theo dõi đưa tin hoạt động của Quốc hội mong muốn tiếp tục được tạo điều kiện để các cơ quan báo chí tác nghiệp.
Đặc biệt là việc tiếp xúc với các đại biểu Quốc hội trong các kỳ họp, tiếp cận với các phiên họp của các ủy ban của Quốc hội, qua đó góp phần nâng cao công tác tuyên truyền pháp luật.